Do đó là học sinh đi học có thuận lợi là tỷ lệ học sinh bỏ học giảm dần.
Thậm chí là có năm duy trì rất là tốt.
Việc dạy chữ Khmer vào trường học là đúng theo quy định của Bộ Giáo dục.
Bà con rất là phấn khởi, duy trì được cái bản sắc văn hóa dân tộc ở địa phương.
Đến thời điểm này thì đồng bào dân tộc Khmer rất quan tâm đến việc học tập của con em.
So với những năm về trước thì tỷ lệ đi học ngày càng đông.
Và duy trì được số học sinh.
Học sinh đến trường học tập tốt hơn rồi chăm ngoan hơn so với những năm về trước.
Đồng bào dân tộc Khmer Trà Cú hân hoan đón Xuân Kỷ Hợi 2019.
Không riêng vì bộ mặt vùng quê ngày càng khởi sắc, đời sống kinh tế ổn định.
Mà vị thế của người Khmer ngày càng được khẳng định hơn.
Sau nhiều năm thực hiện chủ trương lớn của đảng về đồng bào dân tộc thiểu số.
Công tác phát triển đảng viên, việc chăm bồi nguồn cán bộ người dân tộc đã có kết quả khả quan.
Trà Cú đã khắc phục được tình trạng chi bộ ấp khóm dùng đông đồng bào Khmer.
Không có đảng viên là người Khmer.
Nâng tỷ lệ đảng viên dân tộc Khmer lên hơn 44% trên tổng số chung của quyện.
Toàn quyện có 1.060 người dân tộc Khmer.
Chiếm hơn 48% trong tổng cán bộ công chức, viên chức.
Tỷ lệ người dân tộc Khmer tham gia trong các cơ quan nhà nước và cơ quan đảng.
Báo cáo với anh luôn thì đạt trên cái tỷ lệ cho phép, tỷ lệ mà quy định của tỉnh.
Hiện nay chúng tôi đang bố trí tỷ lệ về cán bộ người Khmer là trên 30.
Do đó là rất là thuận lợi trong vấn đề là tổ chức triển khai thực hiện các cái hoạt động phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và thậm chí kể cả quốc phòng an ninh của địa phương nữa.
Tôi rất là vinh hạnh cái chỗ là khi mà tốt nghiệp nhận được cái bằng kỹ sư nông nghiệp.
Rồi được Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Trà Vinh.
Là phân công về là phụ trách cái địa bàn xã Hàm Giang.
Thì đa số xã này là đa số là đồng bào dân tộc Khmer.
Thì cái phong tục tập quán sản xuất á, chủ yếu là lĩnh vực nông nghiệp.
Thì mình thì cái đồng bào mình thì dân tộc thì gặp bà con đồng bào dân tộc.
Thì cái cách nói chuyện nó gần gũi hơn so với người Kinh.
Thì từ cái đó thì người ta dễ hiểu hơn so với mình chuyển giao cái khoa học kỹ thuật.
Trong cái sản xuất.
Thi đua sản xuất, thực hành tiết kiệm, góp phần xóa đói giảm nghèo, xây dựng phum sóc làng quê ngày càng phát triển.
Và giờ sự đổi thay và phát triển trên vùng đất nghèo khó này.
Còn có thể cảm nhận được qua từng câu hát dù kê, từng điệu múa lâm thôn.
Hay qua nét mặt hồ hởi trong những giờ tập luyện chuẩn bị cho lễ hội đua ghe ngo.
Những nét văn hóa đặc trưng ấy tưởng chừng bị mai một trong một quá khứ nghèo khó.
Tất cả giờ đã được phục hồi cùng với đời sống sung túc, ấm no hơn.